Thưa quý vị và các bạn, Vũ Thị Lệ Nhi, phóng viên một kênh truyền hình, đã cầm đầu nhóm phóng viên đi tìm hiểu.
Và ghi hình những trường hợp có dấu hiệu vi phạm trong lĩnh vực khai thác khoáng sản tại Phú Thọ và nhiều tỉnh thành khác.
Với những hình ảnh thu thập được, Vũ Thị Lệ Nhi đã sử dụng để đe dọa, cưỡng đoạt tài sản của các nạn nhân này.
Từ các nguồn tin trinh sát, Công an tỉnh Phú Thọ đã xác lập chuyên án đấu tranh thành công.
Làm rõ hành vi vi phạm của Vũ Thị Lệ Nhi.
Qua công tác nắm tình hình, phòng cảnh sát hình sự phối hợp với công an huyện Lâm Thao phát hiện một nhóm người.
Tự giới thiệu phóng viên của một kênh truyền hình có dấu hiệu phạm tội cưỡng đoạt tài sản.
Cầm đầu nhóm phóng viên trên được xác định là Vũ Thị Lệ Nhi.
Nhi cùng một số phóng viên khác trong quá trình tác nghiệp đã đến các địa bàn trong tỉnh Phú Thọ.
Để tìm hiểu, ghi hình những trường hợp có dấu hiệu vi phạm trong các lĩnh vực khai thác khoáng sản.
San gạt mặt bằng không giấy phép.
Sau khi phát hiện và ghi hình các trường hợp vi phạm, Nhi liên lạc gặp trực tiếp người vi phạm.
Rồi đe dọa yêu cầu họ phải đưa một khoản tiền nhất định thì sẽ không gửi hình ảnh vi phạm đến cơ quan chức năng.
Số tiền các đối tượng đưa ra tùy thuộc vào tính chất, mức độ mà người đó vi phạm.
Để che giấu hành vi phạm tội của mình thì các đối tượng thì đối tượng Nhi cũng đã cho người vi phạm tài khoản.
Và thông qua rất nhiều lần chuyển tiền qua các kênh tài khoản.
Thì mới chuyển đến cho.
Nhi để chiếm đoạt tài sản.
Cái khó khăn trong cái chuyên án này chúng tôi cũng gặp rất nhiều những khó khăn.
Thứ nhất là công tác sao kê tài khoản.
Thứ hai nữa là những người vi phạm thì do sợ vi phạm cho nên cũng không tố giác tội phạm theo quy định của pháp luật.
Phạm vi hoạt động của đối tượng thực hiện ở nhiều tỉnh thành trên toàn quốc.
Gây ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Đặc biệt, ảnh hưởng nghiêm trọng đến uy tín của các cơ quan truyền thông.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ đã tiến hành khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Vũ Thị Lệ Nhi về tội cưỡng đoạt tài sản.
Quy định tại điều 170 Bộ luật hình sự.
Hiện đang tiếp tục điều tra mở rộng làm rõ các đối tượng liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.